Từ tối ngày 17 tháng 10 cho đến sáng ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có lượng mưa phổ biến từ 70 cho đến 120 mm.
Đặc biệt là ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông.
Có những điểm mưa lên đến gần 200 mm, nhiều địa phương đã bị ngập lụt và chia cắt.
Tuyến quốc lộ 15D đi cửa khẩu quốc tế La Lai, nước ngập qua cầu tràn A Ngo A Bung hơn 1 mét.
Gây ách tắc từ cửa khẩu quốc tế La Lai đi về đường Hồ Chí Minh.
Nhiều thôn bản của hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông bị ngập ngầm cầu tràn.
Gây chia cắt giao thông hoàn toàn với các bản đến trung tâm xã.
Các hồ thủy điện trên địa bàn huyện Đắk Rông cũng đã vượt ngưỡng từ 1 đến trên 2 mét.
Lực lượng chức năng đã cùng với chính quyền địa phương đặt các biển cấm người qua lại, mất an toàn giao thông.
Còn tại huyện Hải Lăng, mưa lớn đã gây ngập một số đường liên xã.
Tỉnh Quảng Trị hiện có gần 2.300 tàu thuyền, trên 5.500 thuyền viên đã cơ bản vào bờ tránh trú an toàn.
Hiện có 5 tàu với 48 thuyền viên đang hoạt động tại vùng biển Khánh Hòa và Bình Thuận.
Còn tại Thừa Thiên Huế, mưa lớn kéo dài liên tiếp trong nhiều ngày.
Khiến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện nhiều vị trí sạt lở ta luy dương gây ách tắc giao thông.
tại km ba trăm chín mươi hai cộng đồng tỉnh quản trị hiện có gần hai ba trăm linh tàu thuyền viên đã cơ bản vào bờ tránh trú an toàn
Đường Hồ Chí Minh qua huyện A Lưới đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Hiện tại mưa to nên sạt trượt do yếu tố khách quan, lực lượng chức năng đã bố trí nhân lực, máy móc thiết bị đầy đủ.
Để khi trời mưa tạnh sẽ dọn dẹp đảm bảo an toàn giao thông.
Và trước mắt bố trí nhân lực để thanh tra tuần đường, phối hợp với các cơ quan chức năng phân luồng để đảm bảo điều tiết giao thông.